Ngày 29 tháng 1, tức mùng 2 Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017, tại thành phố Phan Thiết, Bình Thuận.
Lễ hội đua thuyền truyền thống trên sông Cà Ti lại được tổ chức.
Đây là một trong những hoạt động thể thao lâu đời gắn bó với đời sống văn hóa và tinh thần của người dân miền biển Phan Thiết mỗi dịp xuân về.
Lễ hội đua thuyền ở thành phố Phan Thiết quy tụ các đội đến từ các phường xã ven biển.
Tham gia lễ hội đua thuyền năm nay có 9 đội của 9 phường xã trong thành phố với 225 vận động viên đua thuyền.
mỗi đội 25 vận động viên.
Ở nội dung đua thuyền, các đội tham gia thi đấu ở hai cự ly, đua thuyền nam đồng hàng 500 m và đua thuyền nam quay vòng 1.700 m.
Đây là lễ hội đặc trưng của người dân miền biển, là một trong những hoạt động thể thao lâu đời, gắn bó với đời sống văn hóa và tinh thần của người dân mỗi dịp xuân về.
Lễ hội đã thu hút hàng vạn người dân ở trong vùng, các địa phương lân cận cũng như khách du lịch thập phương và quốc tế.
Kết quả giải nhất nội dung đua thuyền nam đồng hàng 500 m thuộc về đội thuyền.
Của phường Phú Tài, đội phường Đức Nghĩa đoạt giải nhì và giải ba thuộc về đội phường Bình Hưng.